Bên cạnh đó, nhấn mạnh về tồn đọng trong quá trình tái cơ cấu nền kinh tế đã qua.
Nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá những vấn đề mấu chốt trong từng trọng tâm tái cơ cấu vẫn chưa được tháo gỡ.
Tiếp tục là những yếu tố cản trở sự phát triển kinh tế của Việt Nam trong thời gian tới.
Trong đó, hiệu quả đầu tư công còn thấp, tái cơ cấu đầu tư công chưa gắn với tái cơ cấu tài chính công.
Huy động qua ngân sách, chi thường xuyên chiếm tỷ trọng lớn, bội chi ngân sách rất cao.
Nợ công tăng nhanh, hiệu quả sử dụng vốn nhà nước chưa được cải thiện đáng kể.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng, việc cạnh tranh giữa các doanh nghiệp trong nước với doanh nghiệp nước ngoài sẽ diễn ra khốc liệt hơn.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần đẩy mạnh việc xây dựng chiến lược sản phẩm, phát triển thương hiệu, từ đó nâng cao năng lực cạnh tranh của mình.
Hiện tại, Việt Nam có hàng trăm công ty, nhà máy, xí nghiệp dược phẩm lớn nhỏ thuộc nhiều thành phần kinh tế, cũng có nhiều doanh nghiệp chuyên kinh doanh dược phẩm.
Nhưng theo các chuyên gia về ngành dược thì trong một thời gian tương đối dài, các công ty doanh nghiệp dược phẩm đều không đánh giá cao vai trò của thương hiệu.
Từ đây dẫn đến một loạt hệ lụy là hiện tượng nhái mẫu mã, nhãn mác sản phẩm, làm rối trí người tiêu dùng và ngay cả thầy thuốc điều trị.
Ngoài ra còn phải tính đến những mối nguy hiểm đối với sức khỏe người bệnh khi dùng phải thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Đây cũng là nguy cơ lớn nhất nếu như các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh dược phẩm vẫn chưa thực sự định giá nghiêm túc vai trò của thương hiệu. Về thị trường ngành dược Việt Nam thì đang rất là tiềm năng, đối tượng phụ khách hàng rất là lớn. Dưới cái nhìn của người kinh doanh thì với dân số Việt Nam trên 90 triệu dân.
Nó còn rất tiềm năng và với Gia Phát, một công ty mới trên 3 tuổi trong ngành dược, thì cái mục tiêu đặt ra của năm 2016 nó cũng vừa vừa tầm với doanh nghiệp và công ty cũng đã rất là hài lòng với cái chỉ tiêu mà doanh thu đặt ra trong 2016 và mục tiêu của năm 2017 là tăng trưởng 130% so với năm 2016. Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dược phẩm Gia Phát là một doanh nghiệp mới thành lập được khoảng 3 năm, nhưng không như nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực sản xuất dược phẩm.
Công ty chú trọng đặc biệt vào khâu chất lượng, sản phẩm được đảm bảo an toàn nhất, đầu tư cơ sở vật chất và đặc biệt là con người.
Với hướng đi thực tế và triển vọng theo nhu cầu của thị trường là phát triển sản xuất những dược phẩm từ y học cổ truyền.
Không đặt nặng nề vấn đề doanh thu mà quan trọng hơn là đáp ứng nhu cầu thị.